Mặc dù chưa đến mùa mưa, nhưng hiện nay tình trạng sạt lở bờ sông Thao trên địa bàn xã Xuân Quang.
Huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra ngày một nghiêm trọng với chiều dài gần 250 mét chạy dọc theo bờ sông.
Nhiều đoạn đường đã bị xẻ làm đôi, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của 14 hộ dân.
Trong đó 4 hộ dân có nguy cơ bị cô lập, đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản của các hộ dân ở nơi đây.
Tại xã Xuân Quang, sạt lở đang có chiều hướng phức tạp hơn.
Nước đã ăn sâu làm nhiều diện tích hoa màu, công trình phụ của các hộ dân sống ven sông bị nứt nẻ.
Khiến nhiều người dân hoang mang lo lắng. Tâm trạng của gia đình lúc nào cũng ăn không ngon.
Sụt lún gần đến nhà rồi, bây giờ vợ chồng con cái làm được gian cợ ra nhà mà bây giờ nó lúc nào cũng nơm nớp lo sợ vì không biết lúc nào nó một trận mưa xong ra nó sụt mà con người khi là mất mạng. Đề nghị các cấp chính quyền lãnh đạo là sớm để vào cuộc để còn cho người dân có đường đi và đảm bảo cuộc sống cho bà con nhân dân, nhất là 4 hộ mà hiện tại là bây giờ là đường đi là không có nữa, mà nhất là bây giờ lại không phải mùa mưa mà đã ảnh hưởng này, nếu mà mùa mưa tới đây thì chắc chắn là nó sẽ ảnh hưởng lớn hơn nữa. Tình trạng sạt lở bờ sông bắt đầu từ năm 2017 đến nay đã khiến nhiều diện tích đất đai hoa màu của người dân bị trôi xuống.
Sông, nhiều hộ đã phải dùng thuyền di chuyển để bảo đảm an toàn.
Thậm chí người dân đã phải tự vận động nhau đóng cọc tre, đổ đất, đổ đá để lấp đường.
Nhưng nước sông xoáy mạnh, cọc tre vẫn đổ, đường vẫn nứt và sụt lún.
Chúng tôi cũng sẽ tham mưu trên cơ sở cái đánh giá cái hiện trạng khu vực sạt lở.
Để đưa ra cái phương án kè như thế nào đó để cho nó đảm bảo lâu dài cho người dân khu vực này.
Trước thực trạng trên.
Các ngành chức năng của tỉnh Phú Thọ cần sớm vào cuộc và có biện pháp xử lý khẩn cấp.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân trong mùa mưa bão năm 2015.